Năng lượng xanh và sạch. Trong khi đó, 30.000 người dân của khu tái định cư Mahun ngày ngày vật lộn với cuộc sống không điện nước và ngập ngụa giữa những núi rác thải ô nhiễm, nồng nặc mùi hóa chất từ các nhà máy lọc dầu, xưởng sản xuất thuốc trừ sâu và các trạm biến áp.
Với tốc độ gia tăng dân số và đô thị hóa nhanh như hiện nay, trong khi cơ sở hạ tầng không kịp đáp ứng, một trong những vấn đề bức xúc mà Mumbai đang phải đối mặt là làm sao để có đủ nước sạch sinh hoạt.
Tái chế nước được chính quyền thành phố chú trọng và mặc dù mỗi ngày Mumbai có thể tự cung cấp 4 triệu lít nước sạch tái chế, thì đối với rất nhiều cư dân của thành phố này, nước sạch sinh hoạt vẫn là một giấc mơ xa xỉ.
Đôi khi, cảnh những người dân xếp hàng dài chờ lấy nước đã biến thành một cuộc chiến dữ dội.
Và nếu bỏ cuộc, đồng nghĩa với việc chấp nhận dùng nước giếng ô nhiễm hoặc bỏ tiền ra mua nước sạch với giá cắt cổ.
Theo khảo sát của Tổ chức Y tế Thế giới, 97 triệu người dân Ấn Độ.
Không có điều kiện tiếp xúc với nước sạch.
Người dân sống tại những khu ổ chuột là đối tượng bị ảnh hưởng nhiều nhất và dường như họ đang bị chính quyền bỏ rơi.
Chính vì vậy, mặc dù phát triển xanh được xem là giải pháp duy nhất cho bài toán về môi trường và phát triển đất nước, song trên thực tế không nhiều người dân mặn mà với các dự án này của chính phủ.
Bất kỳ một dự án nào cũng chỉ có thể thành công nếu được đa số người dân hưởng ứng. Ngặt một.
Đối với những người dân Ấn Độ còn đang phải chấp nhận làm bất cứ việc gì trong bất cứ môi trường nào để có được tiền lương hay thậm chí phải dùng nước ô nhiễm để nấu ăn.
Thì câu chuyện năng lượng xanh hay mục tiêu giảm lượng khí thải carbon vì môi trường là những khái niệm vừa trừu tượng vừa xa vời.
Có những thứ quan trọng hơn như an sinh xã hội và giáo dục, rồi sau đó mới tới các công trình xanh.
Những công trình này có chi phí rất đắt, nằm ngoài khả năng của tôi.
Vẫn còn rất nhiều việc phải làm, cho dù bạn có phát triển các công trình xanh.
Thế nhưng nếu những công trình và công nghệ này nằm ngoài khả năng chi trả của người dân thì đó lại là một câu chuyện khác.
Dù vậy, công ty tư vấn bất động sản Anarock dự đoán thị trường dành cho các công trình xanh của Ấn Độ sẽ đạt giá trị lên tới 50 tỷ đô la Mỹ vào năm 2000.
Năm 2018, ngành công nghiệp xây dựng xanh của đất nước này dự kiến sẽ tăng trưởng 20.
Đến năm 2019, thị trường vật liệu xây dựng xanh sẽ đạt 234 tỷ đô la.
Như vậy, cuộc cách mạng xanh hóa Ấn Độ được ví như đoàn tàu đã rời ga và không thể đảo ngược với xu thế phát triển của thế giới.
Tuy nhiên, thay vì chạy với vận tốc phi mã, đoàn tàu này sẽ cần bước đệm giảm tốc.
Chú trọng đến những dự án nhỏ hơn và thiết thực hơn, đồng thời không thể tách rời bài toán môi trường với phát triển an sinh xã hội.
chính phủ ấn độ
Chính phủ Ấn Độ hiện đang khuyến khích người dân tham gia cuộc cách mạng xanh thông qua chiến dịch phát huy các sáng kiến, sáng chế xanh, rẻ và thiết thực.
Chẳng hạn như với phát minh máy ATM lọc nước tại chỗ, hàng nghìn người nghèo ở Ấn Độ đã có thể được dùng nước sạch với giá rẻ.
Máy được thiết kế như một chiếc máy ATM, người dân có thể sử dụng máy 24/7. Nó cũng có thể được đặt ở bất kỳ đâu, phục vụ bất kỳ đối tượng nào.
chị lanka sutana là một trong những người dân
Là một trong những người dân đầu tiên ở New Delhi đăng ký dịch vụ máy lọc nước ATM.
Chỉ cần mua một chiếc thẻ trị giá 2 đô la Mỹ, chị có thể sử dụng cho 4 lần lọc nước, mỗi lần được 20 lít nước sạch đủ tiêu chuẩn ăn uống.
Con trai tôi thường xuyên nôn mửa tiêu chảy nếu như tôi cho cháu uống nước giếng chưa lọc, còn nguồn nước sạch tới từ các xe tải lại không đủ cho cả nhà dùng.
Từ ngày có máy ATM, gia đình tôi đã được dùng nước sạch.
Với tình trạng khan hiếm nước sạch sinh hoạt nghiêm trọng hiện nay ở nhiều nơi trên khắp Ấn Độ, thì những phát minh như chiếc máy lọc nước ATM này thực sự là một cứu cánh.
Ấn Độ cũng là quốc gia có nhiều thành phố ô nhiễm nhất thế giới. Để mang đến một bầu không khí trong lành hơn cho nhiều thành phố.
Mới đây, công ty Chucks Innovation của Ấn Độ đã đưa ra một giải pháp thông minh là thu gom chất và khí thải ô nhiễm từ các động cơ sử dụng dầu diesel.
Để chuyển hóa thành mực viết.
Chúng tôi đã tạo ra một sản phẩm có thể thu được 70 đến 90% lượng khí thải từ các ống xả của động cơ sử dụng dầu diesel và biến nó thành một thứ có ích.
Mục đích của chúng tôi đó là giảm một cách đáng kể mức độ ô nhiễm ở các thành phố lớn của Ấn Độ trong khoảng thời gian ngắn.
Thiết bị này được gắn vào máy phát điện, thu đến 90% các hạt nhọ từ khí thải diesel.
Vật liệu này sau đó có thể được bán cho các nhà sản xuất mực.
Công ty Jax Innovation đã lắp đặt 53 thiết bị cho các công ty của chính phủ, thu được 11 triệu rupee, khoảng 163.000 đô la Mỹ trong năm đầu tiên, đồng thời bán được hơn 500 kg nhọ được dùng để tạo ra hơn 20 lít mực.
Một số nơi đã lắp đặt thí điểm thiết bị này và thấy được những hiệu quả tích cực của nó.
chắc chắn là một nơi rất tốt
Dù chi phí cao.
nhưng lợi ích mà chúng tôi có thể tạo ra là một nơi rất tốt
chúng tôi gặt hái được rất lớn
Mang lại giá trị lớn như đem không khí trong sạch đến mọi người.
Mùa hè nắng nóng là khoảng thời gian khắc nghiệt đối với người dân Ấn Độ.
Các máy phát điện chạy bằng động cơ diesel luôn trong tình trạng hoạt động hết công suất, thải ra khói gây ung thư phổi.
Giải pháp thông minh của công ty Just Innovation được xem là sẽ góp phần đem đến một tương lai trong lành hơn cho Ấn Độ.
Các mạng lưới sáng kiến bảo vệ môi trường kiểu như vậy dần dần được thiết lập ở khắp Ấn Độ.
Ở các vùng nông thôn, những nhà nông thông thái đã cho ra đời vô vàn phát minh giúp cải thiện hệ thống tưới tiêu cũng như phát triển nông nghiệp xanh trên quy mô nhỏ.
Nhờ có sự trợ giúp vốn từ chính phủ, nhiều vùng nông thôn Ấn Độ, đa phần là những nơi đang khốn đốn vì biến đổi khí hậu, đã xuất hiện những nhà kính được làm bằng lưới từ sợi vải, bọc nhôm thoáng khí và rẻ tiền.
Bên trong nhà kính sử dụng công nghệ tưới nhỏ giọt, giúp giảm 90% lượng nước sử dụng so với phương pháp truyền thống.
Cứ như vậy, từ các trang trại với các nhà kính lưới tới nông trại điện tử, từ những dự án nhỏ mang lại hiệu quả thiết thực đến sự xuất hiện của các dự án lớn của chính phủ như các nhà máy năng lượng tái tạo đã dần lôi cuốn người dân Ấn Độ vào cuộc cách mạng xanh.
Ngoài ra, thông qua các chiến dịch tuyên truyền, ý thức của người dân về vấn đề môi trường cũng tăng lên.
Rất nhiều. Thật khó tưởng tượng, ở một đất nước mà chuyện phổ cập nhà vệ sinh đang trở thành một chương trình hành động quốc gia và không ít thành phố luôn trong tình trạng báo động đỏ về ô nhiễm không khí.
Thì lại có một ngôi làng được vinh danh là làng sạch nhất châu Á năm 2013 và ngôi làng sạch nhất Ấn Độ năm hai nghìn.
Không phải ngẫu nhiên mà ngôi làng Monilong ở Đông Bắc Ấn Độ lại khiến người dân ở những nơi khác phải ghen tị.
Mọi người dân trong làng đều biết đọc, biết viết.
Mỗi ngôi nhà đều có một toilet.
Và quan trọng hơn, ý thức giữ gìn sạch sẽ môi trường sống dường như là một bản năng tự nhiên.
Trẻ con học cách gìn giữ môi trường xung quanh xanh sạch ngay từ gia đình và trường học.
Mọi con đường làng được quét dọn hàng ngày.
Những thùng rác xinh xắn làm bằng tre như thế này được đặt ở khắp nơi.
Túi ni lông hoàn toàn bị cấm.
Tất cả các loại rác thải đều phải thân thiện với môi trường và được trôn trong một chiếc hố.
Tại cánh rừng gần làng để chúng phân hủy thành phân bón.
Cũng nhờ thế mà trong canh tác nông nghiệp, người dân làng cũng nói không với thuốc trừ sâu và phân bón hóa học.
Làng Mawmilong với 93 hộ dân đã trở thành nguồn cảm hứng để chính phủ phát động chiến dịch mang tên Sứ mệnh làm sạch Ấn Độ.
Hơn ai hết, người dân làng Mamilong hiểu rõ rằng việc bảo vệ môi trường sống không chỉ để bảo vệ chính họ.
Mà còn giúp cải thiện cuộc sống của những người dân nghèo nơi vùng quê hẻo lánh.
Khi lượng du khách kéo về đây ngày càng đông để tận mắt chứng kiến những gì mà người dân địa phương đã làm được.